GDP của Việt Nam dự báo tăng trưởng ở mức 6,3.
Đây là mức tăng trưởng khá khả quan của nền kinh tế và giải pháp để tăng trưởng kinh tế Việt Nam nhanh và bền vững hơn trong ngắn hạn.
Trong ngắn hạn, Việt Nam phải đảm bảo làm thế nào để tăng trưởng chất lượng và tính bền vững của các khoản đầu tư, nhất là đầu tư công.
Đặc biệt là về vấn đề lĩnh vực khai khoáng đã có dấu hiệu sụt giảm trong những tháng đầu năm.
Thế nhưng về mặt bản chất là những động lực chính của nền kinh tế thì rất ổn định.
Còn về mặt dài hạn thì cần phải đầu tư hơn nữa về vấn đề tổng cung sẽ liên quan đến cải cách mô hình kinh tế, cải cách cấu trúc nền kinh tế.
Làm thế nào để khu vực tư nhân có thể phát triển các thị trường vốn, thị trường tín dụng, thị trường tài chính?
Tại diễn đàn, đại diện các cơ quan trung ương và địa phương, tổ chức quốc tế, doanh nghiệp, trường đại học, viện nghiên cứu cùng nhiều chuyên gia, học giả trong và ngoài nước.
Cũng tập trung thảo luận, xác định những điểm nghẽn, những nút thắt và đề xuất những giải pháp mang tính chung và dài hạn cho nền kinh tế.
Như định vị kinh tế Việt Nam trong chuỗi cạnh tranh kinh tế toàn cầu, nhận dạng và đánh giá những nguồn nội lực của đất nước, nhất là những nguồn lực chưa được phát huy đầy đủ.
World Bank vừa phê duyệt khoản tín dụng ưu đãi trị giá 153 triệu USD trợ giúp chương trình Mục tiêu Quốc gia Việt Nam trong công cuộc giảm nghèo và phát triển nông thôn.
Khoản hỗ trợ tài chính này được kỳ vọng sẽ góp phần vào nỗ lực chung của chương trình mục tiêu quốc gia nhằm cải thiện hạ tầng cơ sở nông thôn và tạo cơ hội việc làm.
Song song với nâng cao năng lực lập kế hoạch và cung cấp dịch vụ, đặc biệt hướng tới đối tượng là người dân tộc thiểu số.
Cùng với đó, Ngân hàng Thế giới cam kết hợp tác với Việt Nam để đạt được sự tăng trưởng toàn diện hơn thông qua việc hướng hỗ trợ tới những nhóm dễ bị tổn thương.
Và giúp ngành nông nghiệp tăng năng suất lao động cũng như tạo ra nhiều cơ hội việc làm hơn.
Chương trình đầu tư này sẽ được thực hiện ở 18 tỉnh tham gia chương trình mục tiêu quốc gia gồm Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Bắc Kạn, Điện Biên, Lai Châu, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi, Ninh Thuận, Bình Thuận, Bình Định, Kon Tum, Đắk Lắk, Sóc Trăng, Trà Vinh.
Cùng với các ưu tiên phát triển khác, khoản tài chính này hỗ trợ mạnh mẽ cho sự phát triển các doanh nghiệp nông thôn và các hoạt động đầu tư chuỗi giá trị cho các nhà sản xuất tại nông thôn, đặc biệt hướng đến các nhóm người dân tộc thiểu số.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, giá trị nhập khẩu nông lâm thủy sản trong 6 tháng đầu năm 2017 đạt khoảng hơn 14 tỷ đô la Mỹ, tăng 25,4% so với cùng kỳ năm 2016. Trong khi nông sản nhập khẩu tăng đột biến, kim ngạch xuất khẩu chỉ tăng 13,1%, tương đương 17 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, tốc độ tăng trưởng về nhập khẩu của nhóm hàng nông lâm thủy sản tăng gần gấp đôi so với xuất khẩu. Những nhóm hàng nhập khẩu có tốc độ tăng trưởng cao so với cùng kỳ năm 2016 như phân bón tăng 23,7% về khối lượng và 17,6% về giá trị, thuốc trừ sâu và nguyên liệu tăng 44,7%, lúa mì tăng 44,6% về khối lượng và 37,8% về giá trị. Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, tổng sản phẩm trong nước 6 tháng đầu năm nay ước tăng 5,73% so với cùng kỳ năm trước.
trong khi nông sản nhập khẩu tăng đột biến kim ngạch xuất khẩu chỉ tăng mười ba một tương đương mười bảy tỷ usd
như vậy tốc độ tăng trưởng về nhập khẩu của nhóm hàng nông lâm thủy sản tăng gần gấp đôi so với xuất khẩu